Có thể khẳng định, góp phần vào công tác giảm nghèo bền vững có vai trò không nhỏ của các hội đoàn thể.
Tại Phú Thọ thì những năm gần đây, bằng nhiều cách làm hay, sáng tạo và thiết thực.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã giúp cho hàng nghìn hội viên phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn phát triển sản xuất.
Tăng thu nhập, ổn định cuộc sống và thoát nghèo bền vững.
Trước đây gia đình chị Lưu Thị Thuận ở khu 1 xã Tiên Du, huyện Phù Ninh là hộ nghèo.
Nhờ được hội phụ nữ xã đứng ra tín chấp vay ngân hàng để phát triển kinh tế.
Nên giờ gia đình chị không chỉ thoát nghèo mà còn trở thành hộ sản xuất kinh doanh giỏi tiêu biểu của tỉnh Phú Thọ.
Hiện nay trang trại của gia đình chị đã có hơn 100 lợn nái, hơn 200 lợn thịt.
Tạo công ăn việc làm ổn định cho ba chị em phụ nữ ở cùng khu.
Hàng năm sau khi trừ đi chi phí cho thu lãi gần 700 triệu đồng.
Đối với gia đình tôi thì cũng tạo điều kiện cho chị em để học hỏi về cái kinh nghiệm này.
Về cái kỹ thuật để chăn nuôi.
Thì giúp cho chị em là nắm bắt được cái kỹ thuật chăn nuôi để mà giúp cho chị em là cũng phát triển được.
Cũng là hộ nghèo năm 2014, gia đình chị Vũ Thị Trinh ở khu 4 xã Văn Lung, thị xã Phú Thọ.
Đã được Hội Phụ nữ xã tạo điều kiện để tham gia mô hình vay giống quay vòng.
Đến nay sau 3 lần vay, tổng số gà giống chị vay của mô hình đã lên tới gần 4.000 con.
Tôi thấy cái nguồn vốn là chị em trong chi hội phụ nữ là tạo điều kiện cho chúng tôi là thấy.
Rất tốt, tạo công ăn việc làm cho chị em trong chi hội.
Bản thân tôi là nuôi gà là vòng thứ ba mà cái gà là rất là năng suất. Trong.
Thời gian tới thì Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã chúng tôi cũng sẽ tiếp tục.
Triển khai xây dựng mô hình, hai cái mô hình này đối với một số các hội phụ nữ cơ sở.
Mà nó phù hợp với cái điều kiện thực tế của từng địa phương để góp phần xây dựng.
Nông thôn mới và đô thị văn minh tại thị xã Phúc Thọ.
Tính đến nay, tổng nguồn vốn do các cấp hội quản lý đạt được gần
hai trăm linh tỷ đồng cho hơn 131 lượt hộ vay phát triển sản xuất.
Nhờ phát huy hiệu quả của đồng vốn vay và sự giúp đỡ của các hội viên.
Nên trong năm 2015 đã có gần 6.300 hộ do phụ nữ làm chủ hộ đã thoát nghèo.